Chăm sóc trẻ bằng phương pháp Kangaroo là một phương pháp y học thích ứng được lựa chọn để chăm sóc trẻ đẻ non, nhẹ cân mới được áp dụng.
Đã đem lại những kết quả hết sức tích cực tại nhiều địa phương, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Lào Cai.
Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Lào Cai là bệnh viện tuyến chuyên môn cao nhất về chuyên ngành sản nhi của tỉnh Lào Cai.
Đây cũng là bệnh viện vệ tinh của Bệnh viện Phụ sản Trung ương và Bệnh viện Nhi Trung ương.
Bởi vậy, năng lực về nhân sự và trang thiết bị không ngừng được hỗ trợ tăng cường.
Trong đó chăm sóc trẻ bằng phương pháp Kangaroo cũng được áp dụng tại đây đã mang lại nhiều sự sống cho trẻ sinh non nhẹ cân.
Với phương pháp này, trẻ được giữ ấm không hạ thân nhiệt, ổn định nhịp thở, ít nguy cơ nhiễm trùng, phát triển tinh thần và thể chất.
Còn với phụ nữ sau sinh cũng sẽ phục hồi tốt hơn, nhất là trong những ngày giá lạnh như hiện nay.
Các trẻ sơ sinh mà như đẻ ở trong phòng đẻ.
Như trước đây thì các em bé đó.
Được tách mẹ ra và để cho làm rốn.
Thế nhưng bây giờ sau khi các em bé được sinh ra thì chúng tôi cho ủ ca da kề da ngay ở tại trong phòng đẻ cũng như là trên nhà mổ.
Nên là các em bé được giữ ấm rất là tốt, không bị hạ thân nhiệt.
Trong năm 2017 đã có hơn 3.800 trẻ được sinh tại bệnh viện.
Trong đó đa phần áp dụng phương pháp Kangaroo nên tỷ lệ sinh thành công rất cao.
Đây cũng là thành tựu có ý nghĩa với những địa phương còn nhiều khó khăn như tỉnh Lào Cai.